Các mức lãi suất đang được các ngân hàng nói trên áp dụng là rất cao nếu so với mặt bằng lãi suất huy động phổ biến.
Trong khi đó, nhóm ngân hàng thương mại nhà nước như Vietcombank, Vietinbank, BIDV, Agribank vẫn đang niêm yết ở mức thấp nhất là 5,5% một năm, chỉ khoảng 5,5% đến cao nhất là 6,6% một năm. Có rất nhiều nguyên nhân.
Trong thời gian tới, hy vọng với những điều chỉnh kịp thời từ phía Ngân hàng Nhà nước, các tổ chức tín dụng có thể tiếp cận nguồn vốn từ Ngân hàng Nhà nước với chi phí thấp hơn, hỗ trợ ổn định mặt bằng lãi suất của các tổ chức tín dụng, từ đó giúp giảm lãi suất cho vay, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp phát triển sản xuất, kinh doanh, bảo đảm sự ổn định của nền kinh tế.